Ngày 12 tháng 4, Giáo hoàng Francis đã truyền hình trực tiếp thánh lễ phục sinh phục vụ tín đồ Công giáo Roma trên toàn thế giới.
Đồng thời ra thông điệp kêu gọi toàn thế giới đoàn kết ứng phó với đại dịch COVID-19.
Trái ngược với truyền thống khi thánh lễ phục sinh được tổ chức tại Vatican với hơn 100.000 người tham dự.
Năm nay, sự kiện này chỉ diễn ra trong nhà thờ với số lượng người tham dự hạn chế.
Trong thông điệp của mình, Giáo hoàng Francis nhấn mạnh hiện tại là thời điểm then chốt đối với châu Âu nói riêng và toàn thế giới nói chung.
Ông cũng kêu gọi chấm dứt các cuộc xung đột dai dẳng cũng như tình trạng tấn công khủng bố trên thế giới.
Và bày tỏ sự cảm thông đối với những người bị ảnh hưởng bởi chiến tranh, thiên tai và nạn đói.
Thông điệp của giáo hoàng được đưa ra trong bối cảnh không khí phục sinh vắng lặng bao trùm toàn thế giới.
Do nhiều nước áp dụng phong tỏa cũng như cấm tổ chức các nghi lễ tôn giáo tập thể nhằm ngăn dịch COVID-19 lan rộng.